Hàng năm vào mỗi dịp ông Công ông Táo, người dân khắp nơi lại nô nức mang cá chép đỏ ra các khu vực sông hồ để thả, với ý nghĩa tiễn Táo quân về trời.
Tuy nhiên trong lúc phóng sinh cá, nhiều người lại tiện tay ném luôn cả túi ni lông, bao bì đựng cá cùng các vật dụng thờ cúng xuống sông gây ô nhiễm môi trường.
Để tránh tình trạng này xảy ra, gần 200 tình nguyện viên của nhóm cá chép thuộc dự án Đường Táo Quân đã đứng tại các điểm cầu, sông, hồ tại Hà Nội nhằm kêu gọi mọi người cùng nhau bảo vệ môi trường.
Theo tập tục dân gian, hàng năm cứ đến ngày 23 tháng Chạp, các gia đình tổ chức cúng ông Công ông Táo bằng nhiều sản vật, trong đó có việc thả cá chép tiễn Táo Quân về trời.
Ngay từ ngày 21 tháng Chạp, nhóm thanh niên tình nguyện đã có mặt tại cầu Long Biên, Hà Nội từ sáng sớm để tuyên truyền hỗ trợ người dân thủ đô bảo vệ môi trường.
Hoạt động chính của mình là gồm có 3 việc ạ. Thứ nhất là thu gom rác, xử lý rác. Thứ hai là thả cá.
Và thứ ba là cửa miệng.
Truyền ạ. Thì chúng em cũng có một số thông điệp muốn tới cộng đồng, đặc biệt là chúng em muốn gửi gắm cái thông điệp để đến cái thế hệ trẻ, nhất là các bạn nhỏ sẽ có ý thức trách nhiệm hơn trong việc bảo vệ môi trường và cũng phải hiểu rõ hơn về truyền thống văn hóa của Việt Nam.
Phải hiểu cho bạn hiểu rằng là việc phóng sinh cá là rất tốt, tuy nhiên thả cá đúng cách thì mới thực sự đem đến ý nghĩa của cái hành động này.
Sau khi nhận cá từ người dân, các bạn tình nguyện viên sẽ cho cá vào xô rồi từ từ thả xuống sông.
Cá chép được thả vào xô sẽ tránh việc thả.
Cá từ trên cao xuống dẫn đến chết cá.
Bước sang năm thứ 6 triển khai, chiến dịch đường Táo Quân đã nhận được nhiều sự khen ngợi và ủng hộ nhiệt tình của người dân.
Tôi rất ủng hộ các bạn trẻ, các bạn rất tốt phát huy truyền thống của dân tộc.
Bản thân cái việc mà thả cá mà tự do ấy, thứ nhất là một cái hành động nó cũng không được đẹp.
Thứ hai là nó gây ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường mà chúng ta đang cần.
Phát huy trong cái điều kiện hiện nay, cho nên là các bạn nên phát huy cái việc này.
Các bạn làm này là rất là tốt, bảo vệ môi trường xanh sạch đẹp.
Thả cá chép trầu trời là phong tục truyền thống, là nét đẹp văn hóa của người dân Việt Nam.
Nhưng phong tục chỉ thật sự đẹp khi đi cùng với những hành vi đẹp.
Mỗi người dân nếu có ý thức giữ gìn môi trường chung thì nét đẹp đó, phong tục đó sẽ được trân trọng và trường tồn cùng năm tháng.